Hôm nay, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sát Công an tỉnh Nghệ An đã triệu tập Thái Văn Tuấn.
Trú tại huyện Đô Lương đến cơ quan công an để làm việc.
Đây là người đã có hành vi điều khiển ô tô bằng chân trong clip được đăng tải trên mạng internet trước đó.
Ngày 29 tháng 9, trên một số trang báo điện tử có đăng tải clip một nam thanh niên đang lái xe ô tô thản nhiên dùng chân điều khiển vô lăng.
Đây là hành động hết sức nguy hiểm, coi thường pháp luật, coi thường tính mạng của bản thân cũng như tính mạng của người tham gia giao thông trên đường.
Qua xác minh, nam thanh niên lái xe bằng chân này là Thái Văn Tuấn, trú tại huyện Đô Lương.
Tại cơ quan công an, Thái Văn Tuấn đã thừa nhận mình chính là người trong clip đã được đăng tải.
Tuấn cho biết thời điểm clip được quay là lúc đang lái xe tải chở hàng chạy trên đường cao tốc Hải Phòng Hà Nội qua địa phận tỉnh Hải Dương.
Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt Công an tỉnh Nghệ An đang hoàn tất hồ sơ xử phạt hành chính đối với Thái Văn Tuấn theo quy định của pháp luật.